Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa tuyên phạt bị cáo Phan Sơn Tùng sinh năm 1984.
Trú tại phường Mộ Lao, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, 6 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan chức năng kết luận quá trình quản lý các tài khoản mạng gồm 3 kênh YouTube.
Vì Việt Nam Thịnh Vượng, Sơn Tùng TV, Phan Sơn Tùng và một tài khoản Facebook mang tên David Phan.
Phan Sơn Tùng đã làm và phát tán 16 video clip có nội dung vi phạm pháp luật lên mạng internet.
Trong đó 26 nội dung có thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, 6 nội dung tuyên truyền thông tin gây chiến tranh tâm lý.
Nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Các video clip trên chủ yếu để tuyên truyền nhằm chống nhà nước, chống đảng, chống chính quyền.
Tại phiên tòa, bị cáo Phan Sơn Tùng đã thừa nhận hành vi, thừa nhận các bài đã đăng tải là do bị cáo thực hiện.